Chủ trì cuộc họp thường trực chính phủ về phát triển vùng kinh tế trọng điểm.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã nêu rõ, vùng kinh tế trọng điểm là cực tăng trưởng quan trọng của đất nước.
Chúng ta cần khẩn trương xây dựng, hoàn thiện quy hoạch vùng, quy hoạch tỉnh nằm trong quy hoạch tổng thể quốc gia.
Với từng vùng kinh tế trọng điểm cụ thể, Thủ tướng nêu rõ, vùng kinh tế trọng điểm Bắc Bộ.
Với trọng tâm là tam giác phát triển gồm Hà Nội, Hải Phòng, Quảng Ninh.
Có nhiều điều kiện thu hút đầu tư công nghệ cao, chế biến chế tạo, điện tử, dịch vụ, tài chính ngân hàng.
Logistics, nông nghiệp công nghệ cao, có thế mạnh về nguồn nhân lực, hình thành các trung tâm nghiên cứu ứng dụng công nghệ cao.
Vùng kinh tế trọng điểm miền Trung tập trung phát triển mạnh kinh tế biển, phát triển hệ sinh thái ô tô.
Các ngành dịch vụ vận tải, đặc biệt là du lịch, cần có đề án phát triển du lịch miền Trung kết hợp với Tây Nguyên.
Thành vùng trọng điểm mang tầm khu vực và thế giới.
Vùng kinh tế trọng điểm phía Nam phải tập trung thu hút đầu tư quy mô lớn, công nghệ cao, đứng đầu các chuỗi giá trị.
Phát huy vai trò đầu tàu của thành phố Hồ Chí Minh để đưa vùng này thành động lực tăng trưởng ngay trong năm 2020.
Vùng kinh tế trọng điểm đồng bằng sông Cửu Long có nhiều tiềm năng lợi thế nhưng có trình độ phát triển chưa cao.
Cần phát triển mạnh mẽ các ngành nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, đặc biệt các loại nông sản chủ lực tôm, cá cha, trái cây.
Phát triển mạnh mẽ công nghiệp chế biến.
Các địa phương thực hiện tốt nghị quyết 120 về phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long, ứng phó biến đổi khí hậu.